Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố phía Nam đang nỗ lực liên kết đào tạo.
Để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực du lịch.
Đây là việc làm cần thiết tạo ra chất lượng nhân lực đồng đều.
Giúp ngành du lịch các địa phương cùng phát triển.
Thành phố hiện có hơn 50 trường đào tạo các chuyên ngành về du lịch.
Nhưng chỉ đáp ứng được 60 nhu cầu nhân lực du lịch.
Trong khi đó, hơn 85% lao động du lịch ở đồng bằng sông Cửu Long lại chưa qua đào tạo.
Chỉ hơn 2 trình độ trung cấp, gần 3 trình độ cao đẳng, đại học và sau đại học.
Vì vậy, tp Hcm liên kết với du lịch Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Tổ chức các lớp đào tạo ngắn hạn, nâng cao nghiệp vụ, chuyên môn về quản lý homestay.
Và điểm lưu trú quy mô nhỏ.
Theo thỏa thuận, thì Hiệp hội Đào tạo Du lịch Việt Nam sẽ hợp tác với trường cao đẳng nghề.
Khách sạn du lịch quốc tế Imperial triển khai chương trình đào tạo ngắn hạn.
Nhân lực du lịch đạt chuẩn quốc tế.
Khóa đào tạo kéo dài 16 tuần cho ngành quản trị khách sạn.
Nhằm cung cấp nguồn nhân lực quốc tế cho các địa phương khu vực phía Nam.